Ngày 20 tháng 1 tại Moscow, Trung tâm Nghiên cứu Việt Nam và ASEAN thuộc Viện Viễn Đông, Viện Hàn lâm Khoa học Liên bang Nga.
Đã tổ chức hội thảo bàn tròn chuyên đề 70 năm hợp tác Liên bang Nga, Việt Nam, quan hệ bền vững hướng tới tương lai.
Tham dự sự kiện có Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh và Phó Vụ trưởng Vụ châu Á 3 Bộ Ngoại giao Nga ông Gennady Bezeko.
Được tổ chức trong khuôn khổ Năm Chéo cũng như thiết thực kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Liên Xô, nay là Liên bang Nga và Việt Nam.
Hội thảo đã thu hút sự tham dự của đông đảo các học giả, các nhà Việt Nam học, giới chuyên môn, các nhà quản lý, nhà hoạt động xã hội đến từ Việt Nam và Liên bang Nga.
Các học giả tại hội thảo khẳng định thời gian qua hai nước đã đạt được nhiều thành công trên tất cả các lĩnh vực, trước hết là lĩnh vực chính trị, ngoại giao.
Khẳng định chưa bao giờ có nhiều chuyến thăm giữa hai nước được tổ chức đến vậy, đặc biệt là các chuyến thăm cấp cao.
Quan hệ hợp tác thông qua các kênh đảng, quốc hội, ngoại giao nhân dân cũng được đẩy mạnh.
Sau hội thảo, các tài liệu sẽ được tập hợp và xuất bản cuốn sách gồm các bài báo bằng tiếng Nga với tiêu đề.
Liên bang Nga, Việt Nam những lợi ích song trùng để phục vụ giới chuyên môn.